Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu hiện có gần 6.000 tàu cá đang hoạt động trên biển và hầu hết các tàu này đều gắn thiết bị nhận dạng tự động AIS.
Tuy nhiên, bà con ngư dân lại không đăng ký thông tin cài đặt mã nhận dạng dịch vụ lưu động hàng hải MMSI của Việt Nam.
Do vậy, việc gắn thiết bị nhận dạng tự động đã không phát huy được hết tác dụng.
Điều này đã gây ra rất nhiều khó khăn cho cơ quan chức năng trong công tác quản lý cũng như trong công tác cứu nạn các tàu cá khi gặp sự cố trên biển.
Thống kê cho thấy hiện chỉ có 10 tàu cá của Bà Rịa Vũng Tàu đăng ký thông tin và nhận mã nhận dạng dịch vụ lưu động hàng hải.
Các tàu cá còn lại, chủ tàu thường tự mua thiết bị nhận dạng tự động trôi nổi trên thị trường hay nhờ người đặt mua ở nước ngoài rồi tự cài đặt sử dụng.
Do đó nảy sinh tình trạng thiết bị nhận dạng tự động có nhưng không có mã nhận dạng dịch vụ lưu động hàng hải của Việt Nam.
Cho dù việc đăng ký thông tin để được cấp mã nhận dạng dịch vụ lưu động hàng hải rất đơn giản.
Hiện nay thì.
Thì các cái thiết bị trên tàu cá phần lớn là các cái thiết bị chưa được cài đặt đúng theo cái quy định sử dụng của thiết bị nhận dạng tự động.
Cái số tự dạng tự động này thì đến các cái đài thông tin duyên hải ở địa phương cũng như để khai báo và được cấp miễn phí trong vòng khoảng từ 3 đến 5 ngày.
Qua theo dõi mật độ các phương tiện đánh bắt xa bờ trên vùng biển Vũng.
Tàu đang ngày càng tăng cao.
Đây lại là khu vực có nhiều tuyến luồng hàng hải với lưu lượng tàu thuyền qua lại rất lớn.
Nguy cơ xảy ra va chạm cao, nhất là vào ban đêm.
Do đó, việc trang bị thiết bị nhận dạng tự động là rất cần thiết.
Giúp cho công tác tránh va cũng như là các cái công tác liên lạc hết sức thuận lợi.
Theo Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực.
Ba, bà con ngư dân cần sớm tiến hành đăng ký thông tin để được cấp mã nhận dạng dịch vụ lưu động hàng hải của Việt Nam.
Vừa giúp các cơ quan chức năng tăng cường công tác kiểm tra giám sát trên biển.
Vừa nhằm bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của bà con ngư dân khi tham gia hoạt động khai thác thủy sản xa bờ.